Vào hồi 12 giờ, tức 18 giờ theo giờ Việt Nam, ngày 12 tháng 2, tại phiên toàn thể diễn ra tại Strasbourg của Pháp.
Nghị viện châu Âu EP đã bỏ phiếu phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA giữa Liên minh châu Âu EU và Việt Nam.
Ghi nhận của nhóm phóng viên thường trú truyền hình nhân dân tại Pháp.
Theo kết quả bỏ phiếu đối với EVFTA, tổng số 633 nghị sĩ bỏ phiếu, có 401 phiếu ủng hộ phê chuẩn.
Đối với EVIPA, trong tổng số 648 nghị sĩ bỏ phiếu, có 407 phiếu ủng hộ phê chuẩn.
Đây là các quyết định rất quan trọng.
Được 27 quốc gia thành viên EU và Việt Nam, đặc biệt cộng đồng doanh nghiệp hai bên hết sức trông đợi sau gần 8 năm.
Kể từ khi hai bên chính thức khởi động đàm phán EVFTA vào tháng 6 năm 2012.
Ngay khi hiệp định EVFTA có hiệu lực, EU sẽ xóa bỏ thuế nhập khẩu đối với gần 86% số dòng thuế.
Và hơn 99% dòng thuế của Việt Nam được gỡ bỏ sau 7 năm.
1% còn lại sẽ được tự do hóa thông qua hạn ngạch thuế quan.
Ngược lại, Việt Nam cũng cam kết bỏ ngay 48,5% số dòng thuế cho hàng hóa EU.
Sau 7 năm xóa bỏ 91,8% số dòng thuế và 98,3% số dòng thuế sau 10 năm.
Việc EP phê chuẩn EVFTA và EVIPA là dấu mốc quan trọng trong năm kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam EU.
Đưa quan hệ đối tác giữa EU và Việt Nam lên tầm cao mới, gắn kết chặt chẽ và hợp tác toàn diện hơn.